Trong không khí tri ân chào mừng ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các hoạt động thiết thực và trang trọng đã được nhiều địa phương trên cả nước tổ chức.
Tại Bình Dương, hôm nay đã diễn ra lễ truy điệu và an táng hài cốt liệt sĩ.
đã hy sinh trên địa bàn xã an tây thị xã bến cát trong giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi hai một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Buổi lễ được tỉnh Bình Dương và thị xã Bến Cát tổ chức trọng thể.
Tại Nghĩa trang liệt sĩ thị xã Bến Cát.
Tại buổi lễ, các đại biểu tham dự và đông đảo nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã kính cẩn nghiêng mình dâng hương bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các anh hùng liệt sĩ.
Đã công hiến, hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Sau phần truy điệu, 62 hài cốt liệt sĩ được đưa vào an táng tại nghĩa trang liệt sĩ thị xã Bến Cát.
Trước đó, với sự chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sự hỗ trợ của các đơn vị, tổ chức và nhân dân.
Lực lượng tìm kiếm hải cốt liệt sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Dương.
Và Ban Chỉ huy quân sự thị xã Bến Cát đã tiếp tục triển khai tìm kiếm hải cốt liệt sĩ.
Tại xã An Tây, thị xã Bến Cát.
Sau hơn một tháng, lực lượng tìm kiếm đã quy tập được 62 hải cốt liệt sĩ.
Cùng nhiều di vật tại ấp Dòng Sỏi và ấp An Thành thuộc xã An Tây.